Ngày 22 tháng 3 là ngày nước thế giới.
Năm nay, Liên Hợp Quốc phát động chủ đề là nước và biến đổi khí hậu.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu đang làm cho nguồn nước ngọt tại nhiều khu vực cạn kiệt.
Đơn cử như tại tỉnh Cà Mau.
Hiện tại địa phương này có hơn 20.000 hộ thiếu nước sinh hoạt.
Làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của bà con.
Gia đình ông Võ Văn Bân ở ấp Vồ Rơi, xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời.
Luôn trong cảnh thiếu nước sinh hoạt, phải mua nước lọc từng bình để uống và nấu ăn.
Trước khó khăn đó, ông Võ Văn Bân đã chủ động đào ao trữ nước mưa.
Để sử dụng trong sinh hoạt nhưng vẫn không có hiệu quả. Bởi vì cái nước có phan lên cái vùng này thì.
Có những cây xài được, còn những cây xài không được. Chẳng hạn như của tôi ở đây thì bây giờ nếu muốn xài cái nước này thì chỉ có cái là bơm lên rồi tắm rửa thôi, chứ nấu ăn thật sự đi mua người ta không có dám nấu ăn được. Vì nấu lên nó có một cái mùi với cái màu nó ngộ lắm, nó không phải như cái nước người ta. Không chỉ có gia đình ông Võ Văn Bân mà gần như hàng chục nghìn hộ trong khu vực huyện Trần Văn Thời.
Thới Bình luôn gặp khó khăn trong việc nước sinh hoạt.
Tỉnh Cà Mau đã hỗ trợ về can nhựa để vận chuyển nước sinh hoạt bằng đường bộ.
Và bồn nhựa để chữ nước sinh hoạt đối với hộ nghèo, gia đình chính sách.
Và những hộ đặc biệt khó khăn về nước sinh hoạt sống riêng lẻ.
Trong đó nó tập trung vào bốn nhóm đối tượng.
Thứ nhất là các công trình cấp nước tập trung đã xây dựng nhiều năm nó xuống cấp.
Nó không đủ khả năng phục vụ trong cái mùa hạn hán.
Nhóm thứ hai là cái nhóm phân tán nhỏ lẻ.
Nhóm thứ ba là nhóm khu vực đông dân cư tập trung nhưng mà chưa có công trình cấp nước.
Nhóm thứ tư là nhóm gần công trình cấp nước tập trung nhưng mà cái đường ống, tuyến ống của mình nó kéo chưa tới.
Trước mắt, để đảm bảo nước sinh hoạt cho người dân.
Ngành chức năng tỉnh Cà Mau đang triển khai phương án hỗ trợ phương tiện.
Công cụ để người dân trữ nước.
Đối với những nơi người dân ở gần nguồn nước tập trung.
Thì kéo dài tuyến ống để người dân có thể tiếp cận nguồn nước sạch.
Giải pháp trước mắt này chỉ giúp giải quyết được khoảng 8 hộ dân đang thiếu nước.
Số hộ dân còn lại trên 65% thiếu nước sinh hoạt phải tự liệu mình trong mùa nắng nóng này.